Liên quan đến vụ chìm tàu cá NA 95702 TS dạng sáng ngày 22 tháng 2 tại cảng Lạch Vạn, tỉnh Nghệ An.
Sau 2 ngày đêm nỗ lực, đến nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã lai dắt tàu cá vào cảng an toàn.
Sau hơn 2 ngày đêm, các cán bộ chiến sĩ Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã kịp thời cứu nạn thành công tàu cá NA 90438 TS.
Cùng các thuyền viên và lai dắt vào cảng Cửa Hội an toàn.
Tại thời điểm bị nạn, biển động cấp 4 đến cấp 5, các thuyền viên vô cùng hoảng loạn.
Sau khi nhận được tin báo, vào hồi 17 h ngày 22 tháng 2, tàu cứu nạn của Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Cùng 11 cán bộ chiến sĩ đã nhanh chóng lên đường cứu nạn khẩn cấp tàu cá này.